Xe ô tô dừng quá 5 phút ở trạm BOT sẽ bị xử phạt.
Trước đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các nhà đầu tư BOT.
Cục Cao tốc, các cục quản lý đường bộ và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Yêu cầu chủ đầu tư lắp biển báo phân làn đường, biển báo cấm dừng.
Cấm đỗ xe quá 5 phút tại trạm thu giá và hoàn thành trước ngày 25 tháng.
Mức xử phạt từ 800.000 đến 2 triệu đồng, thậm chí xử lý hình sự.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu các nhà đầu tư bổ sung camera ở khu vực trạm.
Thống kê các tình huống cố tình gây dối, kích động, gửi về Tổng cục.
Để gửi Bộ Công an và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành xử lý.
Yêu cầu các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Tăng cường thanh tra giao thông phối hợp các lực lượng chức năng.
Hướng dẫn điều tiết giao thông và kịp thời xử lý các hành vi vi phạm từ ngày 25 tháng 1.